Sau các đợt mưa lũ vừa qua, vùng biển Mỹ Khê thuộc xã Tịnh Khê, thành phố Quảng Ngãi bị xói lở bất thường.
Biển ngày càng xâm thực vào bên trong và tiếp tục lấn sâu vào các khu du lịch, khu dân cư.
Dọc bờ biển Mỹ Khê gần 2 km, bờ biển sóng biển xâm thực ăn sâu vào bờ gây xói lở bờ biển, độ cao từ 0,5 đến 1 mét.
Dọc bờ biển từ khu vực Cửa Đại đến khu vực biển Mỹ Khê, nhiều rừng dương chắn sóng, cát biển cũng bị xói lở.
2 năm qua, sau mỗi mùa mưa bão, biển lấn sâu vào đất liền hơn 10 mét, xóa nhiều diện tích đất sản xuất, cây cối, hoa màu của người dân ven biển.
Các nhà hàng, khu dịch vụ du lịch ven biển có nguy cơ bị sụp đổ, cuốn trôi ra biển.
Vùng biển Cửa Đại Mỹ Khê đang phát triển mạnh về du lịch, góp phần lớn phát triển kinh tế xã hội tỉnh Quảng Ngãi.
Vì vậy, tình trạng sạt lở vùng biển Mỹ Khê và ngày càng lấn sâu vào đất liền đã ảnh hưởng đến cuộc sống của người dân và ngành du lịch.
Hiện ngành chức năng kiểm tra hiện trạng sạt lở để có biện pháp ngăn chặn an toàn cho người dân.